Thưa quý vị, những ngày qua, số ca mắc COVID-19 tại thủ đô đã giảm sâu, phần lớn các bệnh nhân F0 đều điều trị tại nhà.
Do đó, thành phố Hà Nội đã ra quyết định giải thể 13 cơ sở thu dung và điều trị người bệnh COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Trước bối cảnh dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố giảm mạnh, nhất là những ngày gần đây.
Trung bình mỗi ngày chỉ ghi nhận từ 400 đến 500 ca mắc.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành quyết định 1557 về việc giải thể các cơ sở thu dung.
Điều trị người bệnh COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Các cơ sở bị giải thể gồm cơ sở thu dung tại dự án nhà ở cao tầng khu đô thị Đền Lừ 3, quận Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại khu nhà ở sinh viên Pháp Vân, Tứ Hiệp, quận Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại ký túc xá trường Đại học Phenica, phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông.
Cơ sở thu dung tại khu nhà ở tái định cư phường Thượng Thanh, quận Long Biên.
Cơ sở thu dung tại khu nhà ở sinh viên Pháp Vân, Tứ Hiệp, Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại trung cư 4A, dự án Nam Đại Cổ Việt, số 8 Tạ Quang Bửu, phường Bách Khoa, quận Hai Bà Trưng.
Cơ sở thu dung tại khu tái định cư phường Xuân La, quận Tây Hồ.
Cơ sở thu dung tại nhà B, C, khu tái định cư phường Trần Phú, quận Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại khu nhà tái định cư cao tầng C mười ba.
DD1, phường Trần Phú, quận Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại dự án xây dựng nhà 30T1, 30T2, ô đất A14 thuộc khu đô thị Nam Trung Yên, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Cơ sở thu dung tại tòa nhà CT3, dự án xây dựng nhà ở tái định cư tại khu X2 Đại Kim, quận Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại tòa nhà CT2, dự án xây dựng nhà ở tái định cư tại khu X2, Đại Kim, quận Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại tòa nhà CT1, dự án xây dựng nhà ở tái định cư tại khu X2, Đại Kim, quận Hoàng Mai.
Theo Sở Y tế Hà Nội, gần một tháng nay, số ca mắc mới của Hà Nội dưới 1.000 ca một ngày.
Đặc biệt trong gần một tuần nay, số ca ghi nhận mỗi ngày ở thủ đô chỉ dưới 500 ca.
Toàn thành phố chỉ còn 143 ca điều trị tại các bệnh viện, số còn lại theo dõi tại nhà.
hai mươi tám ngày qua hà nội không có bệnh nhân covid mười chín tử vong